Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam, các nhà đầu tư dự án, các nhà cung cấp dịch vụ thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ tăng cường công tác quản lý vận hành, thu tiền dịch vụ sử dụng đường bộ và công tác kiểm tra giám sát thu phí.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết vẫn còn xảy ra một số tồn tại như chưa tuân thủ đầy đủ chế độ báo cáo về lưu lượng và doanh thu theo nội dung quy định trong hợp đồng dự án, miễn giảm phí chưa đúng đối tượng.
Để chấn chỉnh những tồn tại này, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các doanh nghiệp chấp hành nghiêm túc các quy định của nhà nước và của hợp đồng dự án đối với việc quản lý thu, quản lý chi trong giai đoạn kinh doanh, khai thác và chuyển giao công trình dự án, xây dựng các giải pháp tăng cường quản lý nội bộ, kiểm tra, xử lý vi phạm, xử lý sự cố, không để xảy ra tiêu cực trong quá trình thu phí.
Các doanh nghiệp phải tăng cường tự kiểm tra, giám sát nội bộ để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định trong thu tiền phí, thực hiện tuân thủ nghiêm túc trách nhiệm, nghĩa vụ của doanh nghiệp được quy định tại hợp đồng dự án và các quy định pháp luật liên quan.
Các cửa khẩu tại Lạng Sơn và cửa khẩu Móng Cái Quảng Ninh sẽ tạm ngừng hoạt động xuất nhập khẩu trong 7 ngày nghỉ Tết.
Theo đó thì tại các cửa khẩu Hữu Nghị, huyện Cao Lộc.
Tân Thanh, Cốc Nam, huyện Văn Lãng phía Trung Quốc nghỉ Tết từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 1.
Cụ thể từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 1, phía Trung Quốc trực nghỉ lễ theo quy định.
Bắt đầu từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 1 sẽ thực hiện thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu đã có đăng ký trước và bắt đầu từ ngày 28 tháng 1 sẽ khôi phục thông quan trở lại bình thường.
Còn tại cửa khẩu Chi Ma, huyện Lộc Bình phía Trung Quốc, nghỉ Tết từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 1.
Tuy nhiên, vẫn thực hiện thông quan hàng hóa xuất nhập.
Khẩu đã có đăng ký trước, đến ngày 28 tháng 1 sẽ khôi phục hoạt động thông quan trở lại bình thường.
Do vậy, việc xuất nhập khẩu hàng hóa trong khoảng thời gian này sẽ tạm ngừng.
Thưa quý vị, lợi dụng tâm lý muốn kiếm thêm thu nhập khi mà dịp Tết Nguyên đán sắp đến gần của nhiều người.
Một số đối tượng thực hiện các chiêu trò tuyển lao động thời vụ để lừa đảo.
Những cái bẫy răng ra ngày càng tinh vi và rất nhiều người không chỉ bị lừa đảo, tiền mất tật mang mà còn chịu gánh nặng về tâm lý.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự về vấn đề này.
Mong muốn tìm được công việc thời vụ để kiếm thêm thu nhập trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Cắt mác quần áo với mức lương vô cùng hấp dẫn. Đổi lại, cô gái này sẽ phải chuyển khoản đặt cọc cho bên tuyển dụng.
Sau khi cọc tiền lần thứ ba.
Thì toàn bộ tin nhắn và số điện thoại của bên tuyển dụng hoàn toàn bốc hơi.
Tất nhiên là tiền cũng chẳng có cách nào lấy lại được.
Cái việc chuyển khoản đấy cũng hợp lý vì là người ta đã giao cho mình một số hàng như thế. Với cả em đã làm hai lần rồi thì người ta đều chuyển tiền thật nên em mới quyết định làm lần thứ ba. Khi mà em không liên lạc được với shipper nữa thì em xem lại tin nhắn, đọc lại tin nhắn thì đã bị chặn và các tin nhắn đã bị xóa hết ạ.
Đây là chiêu thức quen thuộc của những kẻ lừa đảo trong thời gian gần đây.
Nguy hiểm hơn, chúng có thể lôi kéo ứng viên làm những công việc trái pháp luật như đa cấp biến tướng, tham gia các hội nhóm đánh bạc online.
Chưa kể, việc làm thêm không có hợp đồng lao động, mọi giao dịch đều thông qua mạng xã hội cũng khiến người tìm việc trở thành những nạn nhân đáng thương.
Chỉ trong một thời gian rất ngắn, thậm chí cái trang web này sẵn sàng bị sập, có thể họ sẽ đánh sập đi và không còn tài liệu chứng cứ nữa.
Khi đó thì các bạn sinh viên cũng không có biết tài liệu chứng cứ ở đâu mà không biết đối tượng mình đang bị lừa là họ đang cư trú ở đâu để mình làm đơn tố giác.
Cho nên là các bạn sẵn sàng chấp nhận rủi ro và chấp nhận không dám lên tiếng, không dám làm đơn cho công an, cho cơ quan pháp luật để đòi lại quyền lợi cho mình.
Để tránh sập bẫy lừa đảo, người dân cần cẩn trọng khi đi xin việc.
Các chuyên gia khuyến cáo khi vào website tìm việc nên chú ý đến phần mô tả công việc phải được thể hiện rõ ràng, cụ thể mức lương, công việc, địa chỉ công ty, năm thành lập.
Logo những công ty đăng tin tuyển dụng phải sắc nét, không mờ, cần vào những trang tìm việc uy tín.
Về mặt nội dung, khi đọc một quảng cáo mô tả công việc phải có đầy đủ nhiệm vụ, quyền lợi của nhân viên.
Nên xem những yêu cầu công việc có phù hợp với vị trí công việc đó không, rồi tìm kiếm công ty đó trên nhiều trang thông tin khác.
với hành vi giết người nguyễn tấn hoàng khánh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Các đối tượng bị tạm giữ gồm hai phó giám đốc trung tâm là Nguyễn Trung Quân, Lưu Hữu Phương.

để xử lý nghiêm trước pháp luật
trước đó vào khoảng hai mươi hai h ba mươi phút ngày mười năm tháng một
khánh cùng bạn đến nhà anh lê hoàng khải để nhậu và hát karaoke bằng loa thùng di động

Khởi tố bị can để xử lý nghiêm trước pháp luật. Trước đó vào khoảng 22 h 30 phút ngày 15 tháng 1, Khánh cùng bạn đến nhà anh Lê Hoàng Khải để nhậu và hát karaoke bằng loa thùng di động.
Lúc này người hàng xóm sinh năm 1960 qua phản ánh chuyện hát karaoke gây ồn ào.
Nên giữa hai bên đã xảy ra cự cãi.
Một lúc sau, người hàng xóm và con trai là Nguyễn Trung Kiên sinh năm 1980.
85 đã cầm dao quay lại nhà Khải.
Thấy hai người mang theo hung khí, anh Khải ra căn ngăn.
Thì bị Kiên chém anh Khải đứt ngón tay.
Khi thấy người hàng xóm cầm cuốc đi đến chỗ mình.
Sẵn ở trên bàn nhậu có cây kéo.
Khánh đã lấy rồi đâm trúng vào cổ người hàng xóm khiến cho nạn nhân tử vong.
Thưa quý vị, trong thời điểm giáp Tết vẫn có một số đối tượng lợi dụng tình hình.
Để mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh xử lý.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tỉnh Nghệ An.
Đã bắt giữ một đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép.
Viên ma túy tổng hợp và hơn 2,1 gam ma túy dạng đá.
Vào tối ngày 17 tháng 1, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 48.
Thuộc địa phận xã Nghĩa Mỹ, huyện Nghĩa Đàn.
Thì phát hiện xe ô tô có biểu hiện nghi vấn vi phạm pháp luật.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Quá trình làm việc, tổ công tác xác định người điều khiển xe ô tô là Bùi Nhật Kỷ.
Chú thể huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An, chở theo Nguyễn Sĩ Toàn.
Trên tay đang cầm một gói ni lông màu đen.
Bên trong có 5 gói ni lông nhỏ màu xanh chứa 1 viên nén màu hồng.
Nghi là ma túy dạng hồng phiến và một gói ni lông màu trắng.
Bên trong có chứa các hạt tinh thể trong suốt nghi là ma túy dạng đá.
Có tổng trọng lượng 2,1 gram.
Các đối tượng khai nhận do nghiện ma túy nên đã thuê anh Bùi Nhật Kỷ.
Chở bằng ô tô đi lên huyện Tương Dương mua số ma túy.
Từ một người đàn ông không quen biết về để sử dụng trong dịp Tết.
thưa quý vị
bệnh viện bùi nhật kỷ
Bệnh viện Việt Đức vừa thông tin tiếp nhận thêm một trường hợp là thiếu niên 16 tuổi.
Ở tỉnh Nam Định bị chấn thương nặng do pháo tự chế phát nổ.
Bệnh nhân vào viện trong tình trạng bàn tay phải dập nát và dẫn đến nhiều vết thương.
Và do tai nạn pháo nổ nên phần mềm dập nát, nguy cơ tắc mạch sau nối ngón cao.
Các bác sĩ đã phải tiến hành mở rộng lên cẳng tay để tìm đầu trung tâm của gân bị đứt.
Và nối lại cho bệnh nhân.
Điểm đáng nói là đây không phải trường hợp đầu tiên bị tai nạn do chế pháo nổ.
Trước đó thì tại Phú Thọ và Bình Phước cũng đã xảy ra hai trường hợp bị chấn thương sọ não.
Dập nát hai bàn tay dẫn đến phải cắt cụt do pháo tự chế phát nổ gây ra.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam cùng với các nhà cung cấp dịch vụ.
Các nhà đầu tư bot và các cơ quan đơn vị liên quan tăng cường phối hợp.
Trong quá trình tổ chức giao thông tại các trạm thu phí đảm bảo đồng bộ.
Kết nối liên thông, an toàn, thông suốt, không để xảy ra ùn tắc trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Các đơn vị liên quan bố trí lực lượng thường trực tại các trạm thu phí.
Để xử lý ngay các lỗi phát sinh trong quá trình vận hành.
Hạn chế tối đa các lỗi hệ thống như không nhận diện thẻ, không mở barrier, xe đi nhầm làn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC, Công ty cổ phần giao thông số Việt Nam.
và các cơ quan đơn vị liên quan tổ chức triển khai.
Quản lý công tác thu phí đảm bảo công khai, minh bạch, tuân thủ quy định pháp luật.
Chịu trách nhiệm trước pháp luật nếu để xảy ra thất thoát lãng phí, bất cập trong công tác thu phí. Vâng, thưa quý vị, ngày
Hôm nay là ngày làm việc cuối cùng trước kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán năm 2023.
Do vậy, lưu lượng phương tiện trong thời điểm này tăng cao đột biến.
Đặc biệt là tại các tuyến đường cửa ngõ thủ đô.
Và phóng viên antv đã có mặt để ghi nhận tình hình ngay sau đây.
Hôm nay 28 âm lịch, ngày làm việc cuối cùng của người dân.
Và cũng là ngày cao điểm nhất trong cái đợt người dân di chuyển từ các thành phố lớn.
Về các tỉnh thành để nghỉ Tết Nguyên đán.
Theo những ghi nhận của chúng tôi thì tại các một số tuyến cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội.
Lưu lượng phương tiện đã gia tăng lên rất nhanh ngay từ đầu giờ chiều.
Ví dụ là như cái tuyến cửa ngõ ra vào thành phố nơi tôi đang đứng đây.
Đó là tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Theo ước tính thì trong những ngày cao điểm như thế này.
Lưu lượng phương tiện qua tuyến này có thể đạt mức xấp xỉ 70.000 lượt phương tiện.
Và với một số lượng phương tiện khổng lồ như vậy.
Thì các cái phương án để đảm bảo thông suốt trên tuyến cũng như là thông suốt qua những cái trạm thu phí như thế này.
Đã được các lực lượng chức năng như là lực lượng cảnh sát giao thông.
Hay là đơn vị trạm thu phí đã triển khai ngay từ rất sớm.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2 đã triển khai đồng bộ các phương án.
Nhằm đảm bảo hạn chế tối đa ùn tắc, tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó thì chúng tôi đưa các giải pháp đối với các vụ việc cụ thể xảy ra các va chạm tai nạn giao thông.
Thì các lực lượng chức năng sẽ phối hợp nhau ở đây.
Cụ thể là có mặt kịp thời, phân luồng, đảm bảo các phương tiện lưu thông suốt.
Bên cạnh đó thì sẽ sử dụng các xe cứu hộ, cẩu kéo để phương tiện ra khỏi hiện trường.
Để đảm bảo việc lưu thông được thông suốt an toàn.
Chúng tôi đã xây dựng cái phương án chống ùn tắc giao thông và đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Trong đó đã dự kiến đã xây dựng tất cả các kịch bản.
Trong đó có những kịch bản về cái chuyện không may xảy ra.
Thứ nhất là sự cố về công tác thu phí, về lỗi.
Tất cả các nhân viên là đã ứng trực tại trạm để phối hợp xử lý kịp thời để cho xe qua trạm.
Vấn đề thứ hai là không may nó xảy ra các xe va quệt thì là.
Nhân viên thu phí và cũng cùng với lại lực lượng tuần đường, tuần tra giao thông.
Phối hợp để đảm bảo giải quyết phân luồng, phân làn giao thông.
Theo ghi nhận thực tế.
Tại một số tuyến vành đai đã xảy ra tình trạng ùn tắc ngay từ rất sớm.
Đặc biệt là tuyến đường vành đai 3 trên cao.
Hay các nút dẫn vào các tuyến cao tốc trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Còn tại khu vực bến xe thì lại khá vắng vẻ.
Theo dự báo, lưu lượng phương tiện sẽ tiếp tục tăng mạnh về cuối ngày.
Tình hình giao thông ngày càng phức tạp trong đêm nay và sáng mai.